nguồn tin ban đầu cho thấy nhóm đối tượng gồm cả nam và nữ độ tuổi ngoài hai mươi

nhưng nhiều gia đình có điều kiện nên chúng sống xa hoa và thiếu lành mạnh
đi sâu tìm hiểu các trinh sát bước đầu nắm được quy luật hoạt động của nhóm đối tượng này

Mà trinh sát khó có thể tiếp cận cũng như là khó có thể theo dõi giám sát. Ví dụ như là nhà nghỉ tại nhà riêng, khách sạn. Ngoài ra là khi mà chúng tôi mà muốn thâm nhập vào cái đường.

chúng không có thể tìm hiểu về các đối tượng này
Để tránh những ánh mắt tò mò của người dân và sự kiểm tra của cơ quan chức năng, chúng không cùng lúc đến địa điểm tập kết mà đi xé lẻ.
Khi ra về cũng vậy, người đi trước kẻ theo sau.
Với phương thức hoạt động như trên.
Cơ quan điều tra chưa thể xác định được đối tượng cầm đầu là ai, nam hay nữ.
Điều này cũng chứng tỏ gặp đối tượng đã có kinh nghiệm.
Đối phó với cơ quan chức năng.
Vì thế, cơ quan điều tra cần phải áp dụng những biện pháp nghiệp vụ chuyên sâu hơn.
Mới có thể nhanh chóng xác định được đối tượng cầm đầu.
Rồi từ đó lần ra đường đến Hải Phòng.
Của những loại ma túy có xuất xứ từ nước ngoài.
Yêu cầu đặt ra lúc này là nhanh gọn nhưng phải đảm bảo yếu tố bí mật.
Vì nếu không khéo thì sẽ đứt dây động rắn.
Và như thế, mục tiêu chặt đứt đường đi của những chuyến hàng trắng.
Nên ban chuyên án đặt ra từ đầu sẽ khó khăn gấp bội. Thêm nhiều ngày.
Đó, rải rác khắp thành phố, ma túy tổng hợp vẫn len lỏi vào các bữa tiệc của giới trẻ và hủy hoại họ từng ngày. Đối diện với thực tại đó, chỉ huy ban chuyên án đã không ít lần hao tâm khổ tứ.
Thêm nhiều ngày nữa trôi qua, thời gian điều tra khám phá vụ án đã gần hết.
Xong, bóng dáng của đối tượng cứ thoát ẩn thoát hiện, giống như trò chơi ù tim.
Khiến cho vụ án có lúc mở ra rồi nhanh chóng đóng lại.
Giữa tình thế tiến thoái lưỡng nan, thì một ngày cuối tháng 11 năm 2018.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng.
Nhận được một thông tin vô cùng quan trọng.

Ở phần 1 của chương trình, chúng tôi đã giới thiệu tới quý vị những khó khăn trở ngại.
Trong công tác đấu tranh với tội phạm ma túy nói chung.
Và cụ thể là các đối tượng trong chuyên án 648H.
Rất nhiều tâm sức của trinh sát viên, điều tra viên phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hải Phòng đã bỏ ra trong một thời gian dài.
Nhưng cơ hội bắt giữ các đối tượng lại chưa tới vì chúng hoạt động vô cùng tinh quái.
Trong khi đó, điều kiện cần có để khởi tố bắt giam các đối tượng.
Trong những vụ án ma túy là phải bắt quả tang và thu giữ được tăng vật.
Giữa lúc rối như tơ vò thì thông tin của Cục Hải quan thành phố Hà Nội.
Liệu có giúp ích gì cho ban chuyên án? Nhân tố mới nào sẽ xuất hiện?
Và những bí mật nào sẽ được hé lộ?
Mời quý vị theo dõi tiếp phần 2 của chương trình để có câu trả lời.
Qua các biện pháp kỹ thuật, Hải quan Hà Nội phát hiện cái bưu.
Được chuyển từ Canada về cho người Nhật ở Hải Phòng.
Nghi vấn là có chứa ma túy.
Có 4 viên chứa chất bột màu trắng, tiến hành cân.
Và cũng như tiến hành phân tích trên phòng thí nghiệm đã phát hiện ra là.
Bốn viên này là có tổng khối lượng là 25,56 gram.
Và kết luận giám định nó là chất cocaine.
Từ cái thông tin này, chúng tôi quyết định thời điểm phá án đã tới.

Vật và đảm bảo được cái an toàn cho người dân xung quanh.
Cho đối tượng và cho chính bản thân cán bộ chiến sĩ tham gia trong việc bắt giữ.
Sau khi mà đã nói cũng có sự vận động thuyết phục thì đối tượng.
thầy phản án là không có cách gì
cho đối tượng cho đối tượng cho đối tượng cho đối tượng cho đối tượng cho đối tượng cho đối tượng
Đặt mua khách hàng về để sử dụng.
Khám xét tại nhà riêng của đối tượng thì thu giữ cũng 15 viên ma túy tổng hợp.
Và trong đó có chứa thành phần là ketamin.
Ngoài ra còn một số các tang vật khác liên quan đến vụ án.
Tội phạm ma túy chưa có xu hướng là giảm.
Đây cũng là cái điều mà trăn trở không những của tôi.
Ngày 20 tháng 11 năm 2018.
Trong quá trình làm nhiệm vụ.
Chi cục Hải quan sân bay Nội Bài phát hiện.
Một bưu kiện chưa rõ tên người gửi.
Được chuyển từ Canada về Việt Nam.
Cho Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Địa chỉ ở Ngô Gia Tự, Hải An, Hải Phòng.
Qua kiểm tra.
Lực lượng hải quan nghi bên trong gói bưu kiện có chứa ma túy.

Lực lượng hải quan đã trao đổi với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an.
Để phối hợp điều tra.
Trên cơ sở địa chỉ người nhận.
Thể hiện ở gói bưu kiện.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng.
Trực tiếp phối hợp với Cục Hải quan thành phố Hà Nội điều tra vụ việc.
Tiếp nhận tài liệu do Cục Hải quan thành phố Hà Nội cung cấp.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng.
Vô cùng bất ngờ khi tên địa chỉ của người nhận ghi trên bưu kiện.
Lại trùng khớp với tên một trong số những đối tượng nằm trong chuyên án 648H.
mà đơn vị đang điều tra.
Nhân tố mới này được ví như hạn hán gặp mưa rào.
Giúp xoa dịu những căng thẳng áp lực.
Mà các thành viên ban chuyên án 648H đã mang nặng nhiều ngày qua.
Đây là cơ hội nếu khéo khai thác.
Có thể giúp nhanh chóng khép lại chuyên án 648H.
Đúng như mục tiêu ban đầu đã.
Nắm chắc di biến động của đối tượng tại địa phương.
Và cái thời điểm để phá án ấy.
Thì cái thông tin quan trọng nhất.
Đó là thông tin từ Tổng cục Hải quan.
Đó là có một cái món hàng.
Từ nước ngoài gửi về.
Cho đối tượng Hạnh, mang tên đối tượng Hạnh.
Và trong đó có chứa.
Phù hợp với những tài liệu ấy.
Trinh sát và chúng tôi đã làm được.
Và từ cái thông tin này.
Chúng tôi quyết định.
Thời điểm phá án.
Ngay lập tức.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hải Phòng.
Đã lên kế hoạch tổ chức bắt quả tang đối tượng.
Cùng với tăng vật.
Chúng tôi cũng tiến hành.
Một cái tình huống nghiệp vụ.
Gọi là giả là nhân viên của.
Bưu cục. Hẹn.
Các đối tượng lên lấy hàng.
Và khi mà các đối tượng.
đó là tình huống nghiệp vụ
Thì chúng tôi sẽ tiến hành bắt giữ.
Trong khi các tổ trinh sát đang tiến hành.
Vào vị trí mật phục giám sát.
Thì lúc này gói bưu kiện nghi chứa ma túy.
Cũng đang được cán bộ Cục Hải quan thành phố Hà Nội.
Áp tải từ Hà Nội về Hải Phòng.
Chúng tôi bố trí là hai tổ công tác.
Tổ công tác thứ nhất là giám sát.
Cái di biến động của đối tượng.
Hoàng Thị Bích Hạnh và Hoàng Mạnh Dũng.
Ở tại cái địa điểm nhà ở của đối tượng.
Và tổ công tác thứ hai.
Thì chúng tôi bố trí.
Ở chính tại cái chỗ bưu cục.
Là cái nơi.
Mà sẽ giao cái bưu phẩm đấy.
Cho các đối tượng đấy.
Cái tổ công tác thứ hai này.
Thì cũng chia làm hai mũi công tác.
Địa điểm đấy nó là hai đầu giao thông là thông.
Một đầu là đường Ngô Gia Tự.
và một đầu là ngã ba.
Chỗ Lũng Đông.
Cho nên chúng tôi chia làm hai cái mũi công tác.
Và giám sát chặt chẽ.
Khi có cái ám tín hiệu của tổ công tác thứ nhất.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành cái kế hoạch bắt giữ tiếp theo.
Quán triệt yêu cầu bí mật.
Bất ngờ từ chỉ huy ban chuyên án.
Các mũi trinh sát đều khéo léo ngụy trang.
Thành nhiều vai khác nhau.
Trong quá trình mật phục giám sát.
Di biến động của đối tượng.
Các tổ trinh sát và chỉ huy ban chuyên án.
Giữ liên lạc thường xuyên.
Để nắm tình hình và kịp thời xử lý.
Hóa giải những tình huống phát sinh.
Khi các tổ trinh.

Cũng là lúc Cục Hải quan thành phố Hà Nội.
Cùng gói bưu kiện.
Có mặt tại bưu cục do ban chuyên án định sẵn.
Thời điểm giăng lưới cuối cùng đã tới.
Nguyễn Thị Bích Hạnh nhận được cuộc điện thoại.
Từ nhân viên bưu điện thông báo.
Có bưu kiện từ nước ngoài chuyển về cho chị ta.
Lập tức, Hạnh ngồi sau xe một thanh niên.
Được xác định là Hoàng Mạnh Dũng.
Di chuyển qua nhiều tuyến đường khác nhau.
Trước khi dừng lại ở một bưu điện.
Ít phút, Hạnh trở ra với gói bưu kiện trên tay.
Và nhanh chóng cùng Dũng rời khỏi bưu điện.
Với tiêu chí đảm bảo an ninh trật tự tại nơi đông dân cư và an toàn cho đối tượng cùng tang vật.
Lực lượng truy bắt quyết định không thực hiện bắt giữ ngay các đối tượng.
Mà sẽ bám theo chúng, chọn địa điểm thích hợp mới ra tay.
Chúng tôi đảm bảo tất cả các yếu tố về chính trị, pháp luật và nghiệp vụ.
Cho nên là tất cả những cái mà cái tình huống xảy ra.
Thì chúng tôi cũng đều có những cái phương án dự phòng đối tượng.
Mà theo hoặc là không theo cái quy luật hoạt động.
Thì chúng tôi cũng đều có cái phương án dự phòng.
Và đều đảm bảo cái yếu tố an toàn hàng đầu.
Các đối tượng thể hiện sự lọc lõi của mình.
Qua việc không về thẳng nơi cư trú.
Mà di chuyển qua nhiều địa điểm.
Nhiều tuyến đường.
Từ đông đúc tới hoang vắng.
Để đối phó với sự theo dõi của lực lượng công an.
Trong trường hợp thấy động.
Các đối tượng rất có thể phi tang vật chứng để thoát thân.
Sau nhiều phút kiên trì bí mật.
Khéo léo bám theo các đối tượng.
Cuối cùng tổ chức bắt.
Cũng chọn được địa điểm thích hợp để thực hiện bắt giữ.
Đúng vào thời điểm quyết định.
Thì có vẻ các đối tượng đã phát hiện bị theo dõi.
Nên tăng tốc vùng chạy.
Tuy nhiên, trước sự bài trí kín kẽ của ban chuyên án.
Cùng tốc độ nhanh, dứt khoát, thành thạo.
Của những cán bộ trực tiếp vây bắt.
Thì ý đồ vùng thoát của hai đối.
Tượng đã bị đánh bại.
Sau khi bị bắt giữ.
Cả hai đối tượng nhanh chóng được di lý.
Về cơ quan điều tra.
Để chứng kiến lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra tăng vật thu được.
Bên trong gói bưu kiện.
Lực lượng kiểm tra ghi nhận có 3 hộp.
Đựng tổng cộng 41 viên dạng hình vuông.
Được bọc trong giấy màu trắng, nâu, bạc.
Tiến hành kiểm tra từng viên.
Phát hiện có 4 viên bên trong chứa chất bột màu trắng.
Ngày 22 tháng 11 năm 2018.
Đơn vị có tiếp nhận một cái yêu cầu giám định.
Chất ma túy của cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hải Phòng.

Khi mình tiến hành xuống tiếp nhận ấy.
Thì mình xác định đây là một cái hộp kẹo sô cô la.
Thế nhưng mà khi mình mở ra.
Thì xác định trong đó là có 4 viên.
Có sự thay đổi.
Và bóc ra thì đó là bốn viên này là.
Chứa chất bột màu trắng.
Tiến hành cân.
Và cũng như tiến hành phân tích trên phòng thí nghiệm.
Ta phát hiện ra là bốn viên này là.
Có tổng khối lượng là 25,56 gram.
Và kết luận giám định nó là chất cocaine.
Khi bắt hạnh xong.
Có tang vật là ma túy.
Thì chúng tôi đã khẩn trương ấy.
Tiến hành khám xét.
Và cái bí mật đấy.
Cái khẩn trương đấy.
Kết quả thu được ấy.
Là trong nhà Hạnh.
Khi khám là chúng tôi cũng phát hiện được ra ma túy.
Và đây là một trong những yếu tố.
Rất quan trọng.
Để kết tội Hạnh và Dũng sau này.
Khi mà khám xét tại nhà riêng của đối tượng.
Thì thu giữ cũng 15 viên.
Lắc.
và trong đó có chất cocaine
và trong đó có chất cocaine
Chứa thành phần là ketamin.
Ngoài ra còn một số các thông vật khác.
Liên quan vụ án.
Hai đối tượng sau đó được tách riêng.
Để lấy lời khai làm sáng tỏ vụ việc.
Nguyễn Thị Bích Hạnh khai báo.
Sau khi ly hôn.
Do buồn chán nên đã nhiều lần tìm đến ma túy.
Hạnh ra nước ngoài sinh sống.
Theo diện hôn thê.
Hạnh trở lại Việt Nam.
Thì gặp lại Hoàng Mạnh Dũng.
Một đối tượng cũng sử dụng ma túy.
Và từ đó, cả hai sống với nhau như vợ chồng.
Hoàng Mạnh Dũng ấy.
Thì Dũng là người yêu của Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Hai đối tượng này thì cũng bắt đầu chung sống với nhau.
Cũng được một thời gian.
Thì thường xuyên ăn ở sinh hoạt với nhau.
Và là có nhiều lần cũng là cùng tổ chức sử dụng ma túy với nhau.
Thời gian sống tại nước ngoài.
Nguyễn Thị Bích Hạnh có giao du với một số đối tượng sử dụng ma túy tại đây.
Sau này trở về Việt Nam.
Mỗi lần cần ma túy phục vụ nhu cầu của bản thân và bạn trai.
thì Hạnh vẫn liên lạc với các đối tượng ở nước ngoài.
Để nhờ mua ma túy.
Rồi tìm cách ngụy trang gửi về Việt Nam.
Thể hiện bản thân sành sỏi về ma túy, Hạnh thường đặt mua.